Đến ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 1.463 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước, trong đó số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 1 cho đến nay là 770 ca và đến thời điểm này Việt Nam đã chữa khỏi cho 1.627 bệnh nhân.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19, Bộ Y tế cho biết Bộ đã và đang tích cực làm việc với các đối tác thực hiện nhập khẩu vaccine để sớm đưa vaccine phòng bệnh COVID-19 về Việt Nam phục vụ cho người dân, đồng thời với đó là đẩy mạnh nghiên cứu sản xuất vaccine trong nước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với hai đối tượng là Nguyễn Tiến Mạnh.
Trú tại thành phố Thái Nguyên và Trần Việt Anh, chú tại tỉnh Tuyên Quang về tội cố ý gây thương tích.
Xuất phát từ mâu thuẫn trong việc vay nợ, vào ngày 16 tháng 1, Mạnh đã rủ Việt Anh và hai đối tượng khác đến khu vực tổ 8 phường Quang Vinh để tìm Duy.
Khi thấy Duy xuất hiện, nhóm đối tượng đã dùng dao và gậy bóng chày đánh chém nhiều nhát vào người Duy, sau đó bỏ trốn. Hậu quả là Duy bị thương tích 20%.
Trong phần tiếp theo của bản tin, mời quý vị cùng đến với thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Thị, thôn 5, xã Hà Vinh, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội tổ chức cưỡng ép người khác.
Phạm hai tội cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng và phải nhận quyết định truy nã lần lượt của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa.
Và công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Nguyễn Đức Linh, sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại số nhà 16 trên 52 trên 403 Hàm Nghi, phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
và đối tượng lê văn tiến sinh năm một nghìn chín trăm linh hai
Một nghìn chín trăm chín mươi bốn, hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Đại, xã Đông Hòa, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Triệu Sơn và công an huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã đều về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.